Tiếp Chủ tịch Tập đoàn Tài chính Hana Hàn Quốc Kim Trung Tai vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc tiếp tục đà phát triển tốt đẹp trên tất cả các mặt.
Cho nên, việc hợp tác giữa Hanna và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV là biểu hiện sinh động trong mối quan hệ này.
Hiện có hơn 6.000 doanh nghiệp Hàn Quốc hoạt động tại Việt Nam và khoảng 160.000 kiều dân Hàn Quốc tại Việt Nam.
Việt Nam cũng có hơn 180 người Việt đang sinh sống, học tập tại Hàn Quốc.
Vì vậy, việc thúc đẩy hợp tác tài chính giữa hai nước nói chung, giữa Hana và BIDV nói riêng trong thời gian tới.
Đem lại hiệu quả thiết thực, tương xứng với mối quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai nước.
Chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp Hàn Quốc làm ăn thành công tại Việt Nam.
Trong đó nỗ lực hết sức để hợp tác của tập đoàn tài chính Hana thành công tốt đẹp.
Ông Kim Trung Tai nêu rõ, tập đoàn tài chính Hana đã chính thức trở thành cổ đông chiến lược của BIDV.
Đây là cơ hội tốt để tập đoàn và các công ty con có thể đẩy mạnh hợp tác, mở rộng làm ăn và đóng góp tích cực vào sự phát triển của Việt Nam.